Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 18 h ngày 29 tháng 8 đến 6 h ngày 30 tháng 8.
Hà Nội ghi nhận 23 ca mắc mới, trong đó 5 ca tại cộng đồng, 18 ca đã được cách ly.
Bao gồm Thanh Xuân 17 ca, Đống Đa 2 ca, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng, Phú Xuyên và Thanh Oai mỗi nơi 1 ca.
Cũng trong sáng nay, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa ghi nhận thêm 10 ca mắc covid mười chín.
Gồm 8 ca liên quan đến chùm ca bệnh ở công ty Hoyalens Việt Nam, chi nhánh Quảng Ngãi, khu công nghiệp V-Ship Quảng Ngãi.
Một ca liên quan đến khách sạn Hoàng Mai và một ca quê tỉnh Nghệ An.
Là lái xe đường dài được test nhanh COVID-19 tại chốt kiểm dịch Dốc Sỏi.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, những ngày qua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã thực hiện chỉ thị số 16 lần thứ hai với một số quy định siết chặt hơn việc đi lại của người dân.
Đồng thời tổ chức xét nghiệm nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 toàn dân trên địa bàn thành phố.
Quy trình thực hiện được các cán bộ y tế hướng dẫn theo đúng quy định về phòng chống dịch.
Mọi người được gọi ra lần lượt, bảo đảm khoảng cách.
Riêng đối với những người có biểu hiện ho sốt, đau họng, khó thở.
Trong 14 ngày gần đây sẽ được hướng dẫn đến cơ sở y tế để lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với những trường hợp đang thực hiện cách ly tại nhà.
Thì đội lấy mẫu cơ động sẽ đến từng nhà để làm test nhanh covid mười chín.
Để bảo đảm tiến độ, đến nay, thành phố Buôn Ma Thuột đã thành lập 70 tổ lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Và hai tổ lấy mẫu lưu động cho người dân ở 21 phường xã.
Mỗi tổ xét nghiệm khoảng 400 người một ngày.
Theo hình thức lấy mẫu gộp của từng hộ gia đình và không quá 5 người một mẫu gộp.
Việc lấy mẫu được thực hiện cuốn chiếu theo từng nhóm liên gia, tổ dân phố.
Hết xã phường này lại đến xã phường khác với số lượng xét nghiệm khoảng 375.000 người.
Lấy mẫu xét nghiệm diện rộng là một trong những giải pháp bắt buộc để khoanh vùng và tách F ra khỏi cộng đồng.
Tại Hà Nội, Tp hcm.
Cũng như nhiều tỉnh thành phố trong cả nước cũng đang gấp rút triển khai công tác này.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhiều người lo lắng về nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Khi đi lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc.
Nhất là việc sử dụng găng tay, sát khuẩn của nhân viên y tế trong quá trình làm việc.
Theo chuyên gia về y tế dự phòng thì lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid mười chín.
Không bảo đảm nguyên tắc về chống nhiễm khuẩn có thể làm lây lan dịch bệnh.
Điểm lấy mẫu xét nghiệm tại phường An Lạc, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Không khoảng cách.
Dòng người ùn ứ xếp hàng nối đuôi nhau để chờ lấy mẫu xét nghiệm.
Các nhân viên y tế phải làm việc hết công suất từ sáng đến tận chiều tối muộn.
Mới hoàn thành việc lấy mẫu tại đây.
Chính họ cũng thừa nhận việc quá tải tại các điểm lấy mẫu.
Sẽ khiến việc lây chéo COVID-19 có thể xảy ra. Thì nói chung là cảm giác là kiệt sức, cái nhân lực y tế giờ nó cũng không đủ so với cái toàn dân như vậy á. Anh em cũng chuẩn bị sẵn đồ đạc là đi cách ly hết rồi đó.
Giả sử mình có dương tính thì cũng đi tự đi cách ly thôi.
Cho dù mặc đồ bảo hộ thì đến những điểm lấy mẫu này thì chắc chắn là sẽ có nguy cơ cao.
Nên mà mình mới đến đây để lấy mẫu cho người dân.
Nhưng mà nhiệm vụ thì của nhân viên y tế thì mình cũng phải chung tay để đẩy lùi dịch bệnh.
Thực tế đã từng xảy ra việc lây nhiễm chéo COVID-19 tại điểm lấy mẫu.
Theo các chuyên gia y tế, nguyên nhân của tình trạng này có thể do người dân không tuân thủ đúng các biện pháp 5K khi đi lấy mẫu.
Cái việc đeo găng tay này là mục đích là bảo vệ cho chính nhân viên lấy mẫu.
Thế còn cái việc mà phải thay găng thì không bắt buộc.
Nhưng sau mỗi một người lấy mẫu thì chúng ta lại phải sát khuẩn tay.
Bằng cái dung dịch sát khuẩn, có thể là bằng các cái loại dung dịch sát khuẩn.
Mà đang được lưu hành trên thị trường hoặc là bằng dung dịch cồn 70 độ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, không nhất thiết phải thay găng tay, đồ bảo hộ sau mỗi lần lấy một mẫu xét nghiệm.
Nhưng không dùng quá 6 lần và việc sát khuẩn liên tục là bắt buộc.
Tức là cứ mỗi lần lấy mẫu phải sát khuẩn bằng cồn hoặc dung dịch sát khuẩn theo quy định.
Tốt nhất là chúng ta mang một đôi găng cho một mẫu bệnh phẩm.
Trước khi mà mang đôi găng mới thì khử khuẩn tay, bàn tay chúng ta cảm thấy là bị ẩm dịch.
Thì chúng ta phải thay găng ngay và khử khuẩn tay và đi đôi găng mới.
Không nhất thiết cứ phải chờ đến hết 6 mẫu thì mới thay.
Thế kể cả khi mà cán bộ y tế họ mà không thực hiện đầy đủ cái việc khử khuẩn tay.
Thì bản thân người dân chúng ta phải có trách nhiệm là giám sát cái việc khử khuẩn tay của cán bộ y tế.
Nếu như cán bộ vì lý do nào đó họ chưa khử khuẩn, chúng ta sẽ phải có trách nhiệm nhắc nhở cán bộ y tế là phải khử khuẩn tay.
Chỉ có như thế thì chúng ta mới thực hiện tốt được cái lây nhiễm.
trước tình hình xét nghiệm các bạn có thể nhận ra là các bạn có thể nhận ra là các bạn có thể nhận ra là các bạn có thể nhận ra là các bạn có thể nhận ra
Covid 19 diễn biến phức tạp, số ca mắc và ca nặng tử vong vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 là nhiệm vụ bắt buộc để loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng dân cư.
Vì vậy, các cơ sở y tế địa phương cần tập huấn kỹ cho nhân viên y tế khi lấy mẫu.
Đồng thời tuyên truyền tới người dân nâng cao ý thức tuân thủ về quy định 5K và thực hiện giãn cách.
Từ hôm nay, lực lượng giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper.
Được hoạt động trở lại tại 8 địa phương vùng đỏ của tp hcm.
Bao gồm thành phố Thủ Đức, các quận huyện, quận 8, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh và Hóc Môn.
Với điều kiện phải xét nghiệm nhanh hàng ngày.
Cụ thể, Ubnd tp cho phép lực lượng shipper theo danh sách của Sở Công Thương.
Lưu thông ra đường theo phạm vi một quận huyện thành phố Thủ Đức trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 8 quận, huyện, thành phố Thủ Đức vùng đỏ.
Được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện một lần một ngày.
Theo mẫu gộp ba người, thời gian xét nghiệm vào lúc 5, 6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động của 312 phường xã thị trấn trên địa bàn thành phố.
Đối với đội ngũ shipper hoạt động ở 14 quận huyện còn lại.
Đã được hoạt động trước đó.
Được tiêm ngừa ít nhất là một mũi vaccine phòng chống covid mười chín.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín.
Việc xét nghiệm nhanh thực hiện hai lần một ngày.
Theo mẫu gộp 3 vào lúc 5, 6 giờ sáng.
Do lực lượng quân y thực hiện tại trạm y tế lưu động.
Cho đến hết thời gian ngày 6 tháng 9.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cũng như tăng cường công tác khám chữa bệnh cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong những ngày vừa qua, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã gấp rút huy động các cán bộ chiến sĩ.
Hoàn thành công trình bệnh viện giã chiến thuộc Bộ Công an tại tp hcm.
Công trình được khởi công từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 29 tháng 8 năm 2021.
Tại địa bàn xã Phước Lộc, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng diện tích hơn 5.000 m hai.
Bệnh viện Giã chiến Phước Lộc có quy mô khoảng 300 giường bệnh.
Trong đó khu vực hồi sức tích cực điều trị các bệnh nhân COVID-19 nặng.
Sẽ có quy mô 100 giường.
Giường còn lại dành cho bệnh nhân chờ hồi sức và bệnh nhân nhẹ.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã khẩn trương huy động hơn 1.400 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Gấp rút hoàn thành các công việc.
Hỗ trợ giải phóng mặt bằng, bàn giao cho chủ đầu tư.
Lắp đặt, vận chuyển trang thiết bị.
Chủ yếu phục vụ công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đồng thời chủ động hỗ trợ các đơn vị có liên quan.
Thi công xây dựng các hạng mục công trình.
Bố trí lực lượng bảo đảm an ninh an toàn trong suốt quá trình thi công. Cán bộ, chiến sĩ trung đoàn.
Đã hoàn thành xuất sắc các công việc được cấp trên giao phó.
Để sớm đưa bệnh viện dã chiến vào hoạt động.
Phục vụ bà con nhân dân.
Cùng chung tay đẩy lùi đại dịch Covid.
Bên cạnh đó, bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc thiết bị hiện đại.
Để có thể thực hiện cấp cứu hồi sức ở mức độ cao nhất.
Được biết, sau 8 ngày thi công khẩn trương.
Hiện công trình đã cơ bản hoàn thành.
Theo dự kiến, công trình sẽ được bàn giao đi vào hoạt động khám chữa bệnh nhân.
ngay trong ngày ba mươi tháng tám
Ngày 30 tháng 8.